Trong 2 thập kỷ tới. G20 tiến tới xóa một phần nợ cho các nước nghèo.
Giá đồng Bitcoin lập kỷ lục mới trong gần 3 năm.
Thưa quý vị, trong khuôn khổ tuần lễ cấp cao Diễn đàn Hợp tác Châu Á-Thái Bình Dương APEC 2020.
Hội nghị các nhà lãnh đạo của các nền kinh tế thành viên lần đầu tiên diễn ra theo hình thức trực tuyến.
Do tác động của đại dịch covid mười chín.
Đã kết thúc tốt đẹp vào tối ngày 20 tháng 11 tại Kuala Lumpur, Malaysia.
Hội nghị đã thông qua tuyên bố chung về tầm nhìn APEC Putrajaya 2020.
Được coi là định hướng hợp tác trong 2 thập kỷ tới.
Tại hội nghị, Thủ tướng Malaysia Yassin cho biết.
Kể từ năm 1994, khi khởi động các mục tiêu về thương mại đầu tư tự do và cởi mở ở châu Á Thái Bình Dương.
Tổng thương mại giữa các nền kinh tế APEC với phần còn lại của thế giới đã tăng hơn 4 lần.
Để tiếp tục phát huy các kết quả đạt được, Thủ tướng Yassin kêu gọi các nền kinh tế APEC.
Tập trung cho ba ưu tiên chính, đó là tái khẳng định sự ủng hộ và cam kết đối với hệ thống thương mại đa phương.
Thúc đẩy kinh tế kỹ thuật số và cuối cùng là kinh tế bao trùm.
Kết thúc hội nghị, tuyên bố về tầm nhìn APEC Putrajaya 2040 đã được thông qua.
Vạch ra tương lai khu vực là một cộng đồng châu Á Thái Bình Dương cởi mở, năng động, kiên cường, hòa bình.
Vì sự thịnh vượng chung của tất cả người dân và thế hệ tương lai.
Liên Hợp Quốc cảnh báo cuộc khủng hoảng đói nghèo gia tăng dần trở thành hiện thực.
Khi có khoảng 250 triệu người ở 20 nước trên thế giới đang có nguy cơ bị suy dinh dưỡng trầm trọng.
Thậm chí chết đói trong những tháng tới.
Trong tuần này, Văn phòng điều phối các vấn đề nhân đạo của Liên Hợp Quốc đã viện trợ khẩn cấp.
Triệu đô la Mỹ cho 7 nước có nguy cơ đói kém nhất là Yemen, Afghanistan, Nam Sudan, Ethiopia.
Nigeria, Congo và Burkina Faso.
Tuy nhiên, người đứng đầu chương trình Lương thực Thế giới cho biết sẽ cần tới hàng tỷ đô la viện trợ.
Bởi nếu không thì nạn đói sẽ trầm trọng hơn.
Ở nhiều nước vốn đã khó khăn thì dịch bệnh COVID-19 đã tạo thêm gánh nặng mới.
Trong khi các khoản viện trợ quốc tế cũng đang bị giảm, đe dọa tới tính mạng và cuộc sống của người dân.
Hôm nay, nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20 sẽ khai mạc và diễn ra theo hình thức trực tuyến.
Với sự chủ trì của lãnh đạo Ả Rập Xê Út.
Hội nghị G20 năm nay được xem là phép thử đối với chủ nghĩa đa phương và hơn hết là sự gắn kết của chính nhóm này.
Trong bối cảnh tiến trình chuyển tiếp chính trị đang diễn ra tại Mỹ và đại dịch COVID-19 vẫn chưa được kiểm soát.
Dự kiến Thủ tướng Chính phủ Việt Nam Nguyễn Xuân Phúc sẽ tham dự cả hai phiên thảo luận của hội nghị thượng đỉnh G20 lần này.
Với các chủ đề là vượt qua đại dịch, phục hồi tăng trưởng và việc làm và xây dựng tương lai bền vững, bao trùm và có khả năng chống chịu.
Năm 2020, Ả Rập Xê Út giữ vai trò là chủ tịch luân phiên của G20.
Hội nghị thượng đỉnh G20 năm nay diễn ra trong bối cảnh kinh tế thế giới dự kiến sẽ suy thoái sâu.
Triển vọng phục hồi bấp bênh, không đồng đều.
Tiềm ẩn nhiều rủi ro do dịch COVID-19 và cạnh tranh giữa các nước lớn gia tăng.
Nếu như tại hội nghị trực tuyến bất thường diễn ra hồi tháng 3 vừa qua.
G20 cam kết làm mọi việc cần thiết để hạn chế tối đa những thiệt hại kinh tế và xã hội do đại dịch.
Phục hồi tăng trưởng toàn cầu và duy trì sự ổn định của các thị trường.
Thì tới nay hầu hết các mục tiêu đều chưa đạt được, ngoại trừ việc phần nào đã giữ được các thị trường ổn định.
Vì vậy, dự kiến tại hội nghị thượng đỉnh G20 lần này, các nhà lãnh đạo sẽ xem xét thông qua thỏa thuận được các bộ trưởng.
Tài chính nhất trí hôm 13 tháng 11 về việc xóa một phần nợ cho các nước nghèo.
Nhằm giúp các nước này thực hiện các biện pháp đối phó với đại dịch COVID-19.
Ngay từ những ngày đầu tiên, tôi đã thúc đẩy một gói giải cứu khổng lồ cho ít nhất 10% nền kinh tế toàn cầu.
Các nước phát triển vẫn có đủ khả năng cung cấp những khoản cứu trợ khổng lồ cho xã hội của chính họ.
Và họ đang làm như vậy. Nhưng thế giới đang phát triển lại đang trên bờ vực của sự tàn phá tài chính và nghèo đói.

G20, tôi sẽ nhấn mạnh tầm quan trọng của việc duy trì các biện pháp hỗ trợ kinh tế.
Cho đến khi sự phục hồi được tiến hành một cách vững chắc.
Tôi cũng nhấn mạnh rằng sự phục hồi tập thể của chúng ta phải bền vững và bao trùm.
Phù hợp với chương trình nghị sự 2030 của Liên Hợp Quốc và các mục tiêu phát triển bền vững.
Coi đây như kim chỉ nam cho mọi hành động.
Theo kế hoạch, tiền nợ gốc và tiền lãi mới sẽ được miễn tùy thuộc vào điều kiện kinh tế của các nước đi vay.
Tuy nhiên, Chủ tịch Ngân hàng Thế giới David Malpass cho biết.
Việc giảm nợ cho các nước nghèo vẫn ít vì không phải tất cả các chủ nợ đều tham gia đầy đủ.
Chỉ 43 trong tổng số 73 quốc gia được hưởng khoảng 5 tỷ đô la từ sáng kiến hoãn thanh toán nợ.
Hỗ trợ các khoản an sinh xã hội, y tế và kinh tế.
Trong khi mức dự kiến là từ 8 tỷ đến 11 tỷ đô la.
Một số quốc gia có thể cần những thay đổi về luật pháp để thúc đẩy các chủ nợ khu vực tư nhân.
Tham gia chương trình xóa nợ cho các nước nghèo.
Đối phó với COVID-19, với diễn biến nghiêm trọng của đại dịch COVID-19.
Chúng ta phải tiến tới các quy trình xóa nợ ngay từ bây giờ.
Theo số liệu của Ngân hàng Thế giới World Bank, tính trong năm 2015.
Các nước nghèo nhất đang nợ các nước trong nhóm G20 lên tới 178 tỷ đô la.
Trong số đó, 63% là của Trung Quốc.
Những nước nghèo nhất phần lớn là ở châu Phi.
Nếu được thông qua, việc xóa một phần nợ sẽ được gia hạn thêm 6 tháng.
Và sẽ được xem xét thêm vấn đề này vào tháng 4 năm sau.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cảnh báo tình trạng kháng thuốc kháng sinh đang ngày càng gia tăng.
Cũng nguy hiểm như đại dịch COVID-19 và có nguy cơ đảo ngược những tiến bộ y học trong một thế kỷ.
WHO cho biết tình trạng kháng thuốc kháng sinh là một trong những mối đe dọa y học lớn nhất.
Trong thời đại hiện nay, có nguy cơ khiến loài người không còn khả năng.
Bảo vệ trước các bệnh nhiễm trùng, đồng thời dẫn đến tăng chi phí điều trị.
Điều trị thất bại, bệnh nặng và có thể dẫn đến tử vong.
Và nếu không hành động để bảo đảm sử dụng phù hợp các loại thuốc kháng sinh.
Cũng như là tìm ra các phương pháp điều trị mới và hiệu quả hơn.
Thì con số 700.000 người tử vong mỗi năm sẽ có thể tăng lên đến 10 triệu người vào năm 2050.
Và nhằm tích cực hỗ trợ những đối tượng là người lang thang ăn xin nơi công cộng.
Thì chính phủ Hoàng gia Campuchia đã thành lập riêng một ủy ban.
Quốc gia để giải quyết vấn đề này và thông tin sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Bộ Xã hội, Cựu chiến binh và Phục hồi Thanh niên Campuchia cho biết.
Chính phủ nước này đã quyết định thành lập Ủy ban Quốc gia để giải quyết.
Các vấn đề liên quan đến người lang thang ăn xin.
Mục tiêu đầu tiên của Ủy ban quốc gia này là tập trung những người lang thang ăn xin.
Nơi công cộng lại và tổ chức giáo dục, định hướng nghề nghiệp cho họ.
Trong thời gian qua, nhà chức trách đã bắt giữ nhiều đối tượng chuyên chăn dắt.
Người lang thang ăn xin, đồng thời giáo dục các đối tượng lang thang.
Để tập trung lao động chính đáng trong cuộc sống.
Cảnh sát Wauwatosa, bang Wisconsin, Mỹ cho biết.
Tám người đã bị thương trong vụ nổ súng tại một trung tâm mua sắm.
Ở ngoại ô gần Milwaukee vào ngày 20 tháng 11.
Hiện các nhà điều tra đang làm việc để xác định nghi phạm.
Trong vụ xả súng tại trung tâm thương mại Mayfair Mall.
Theo lời khai sơ bộ của các nhân chứng cho thấy.
đối tượng xả súng là một nam giới da trắng từ hai mươi đến ba mươi tuổi

Các nhà điều tra đang làm việc để xác định danh tính của nghi phạm.
Đối tượng xả súng đã rời khỏi Mayfair Mall.
Khi các nhân viên cảnh sát đến hiện trường.
Nhà chức trách Mỹ gọi đây là một vụ xả súng có chủ đích.
Thủ tướng Nhật Bản Yoshihide Suga vừa cam kết.
Sẽ làm hết sức có thể để tổ chức Đại hội thể thao Olympic.
Mùa hè Tokyo 2021 và Đại hội thể thao mùa hè.
dành cho người khuyết tật tokyo hai nghìn hai mươi một
Một cách an toàn vào mùa hè năm tới.
đồng thời nhấn mạnh chính sách thúc đẩy thương mại tự do của mình

Trợ tái thiết nền kinh tế toàn cầu.
Phát biểu tại hội nghị cấp cao APEC năm hai nghìn.
Thủ tướng Suga cho rằng.
Tự do hóa thương mại và đầu tư.
Dựa trên các quy tắc quốc tế và tăng cường kết nối.
Sẽ hỗ trợ cho tầm nhìn Ấn Độ Dương.
Thái Bình Dương tự do và mở cửa.
ngày hai mươi tháng mười một
Giá đồng Bitcoin đã tăng lên mức cao nhất.
Mới trong 3 năm qua.
Hiện giá đồng tiền kỹ thuật số phổ biến nhất trên thế giới này.
Đang tiến sát đến mức cao kỷ lục.
Gần 20.000 đô la Mỹ.
Đạt được hồi giữa tháng 12 năm 2000.
Kể từ đầu tuần đến nay.
Giá Bitcoin đã tăng hơn 16.
Mức tăng cao nhất tính theo tuần.
Kể từ tháng 6 năm ngoái.
Nếu tính từ đầu năm nay.
Giá đồng tiền này đã tăng tới 160.
Một khi có một số cá nhân tổ chức.
Đã mua nó.
Thì những người khác cũng sẽ không muốn bị bỏ lại phía sau.
Trong cuộc chơi này.
trước đó ngày mười tám tháng mười một
Giá Bitcoin đã vượt ngưỡng 18.000 đô la Mỹ.
Trong bối cảnh các nhà đầu tư.
Coi việc đầu tư vào Bitcoin.
Có thể bảo vệ họ trước sự mất giá của tiền tệ.
Cũng như trông đợi đồng tiền này.
Có xu hướng được nhiều công ty thanh toán trên thế giới chấp nhận.
Các nhà đầu tư bán lẻ.
Và quan trọng hơn là các tổ chức và tập đoàn.
Đang muốn có một loại tiền mới.
Có tính thanh khoản cao.
Trong trường hợp tiền giấy giảm giá.
Vì các ngân hàng trung ương.
Càng ngày càng phải in ra nhiều tiền hơn.
Để thế giới chống đỡ lại.
Trước đại dịch COVID-19.
Và những rối loạn kinh tế xã hội.
Trong khoảng 5.660 loại tiền kỹ thuật số.
Đang được giao dịch trên thị trường.
Bitcoin là loại tiền kỹ thuật số phổ biến nhất.
Và lớn nhất thế giới.
Chiếm đến 66% tổng vốn hóa thị trường tiền kỹ thuật số.
với giá trị ước đạt hơn 168 tỷ đô la Mỹ.
Kể từ khi ra đời vào năm 2000.
Đồng Bitcoin đã có những đợt tăng.
Và giảm giá ở mức chóng mặt.
Và thông tin vừa rồi.
Cũng đã khép lại.
Thế giới chuyển động hôm nay.